Để thông tin đến quý vị và các bạn những diễn biến mới nhất của cơn bão số 10.
Chúng tôi đã có liên hệ với ông Lê Thanh Hải, Phó Tổng Giám đốc Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Người đang có mặt tại tỉnh Hà Tĩnh, một trong những địa phương bị ảnh hưởng nặng nhất bởi cơn bão này.
Thưa ông Lê Thanh Hải có mặt tại hiện trường ngay lúc này.
Ông nhận định như thế nào về ảnh hưởng cũng như là sức tàn phá của cơn bão số 10 ạ? Alo. Vâng, xin chào các quý thính giả của truyền hình nhân dân. Tôi đang ở Anh.
thưa ông lê thanh hải có mặt tại hiện trường ngay lúc này

Vâng, với tính chất đặc biệt của cơn bão số 10 thì xin ông cho biết là những ảnh hưởng tiếp theo của cơn bão này sẽ như thế nào ạ?
Vâng, theo chúng tôi thì hiện nay thì mưa lớn đang tập trung ở ba tỉnh.
Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế trong đêm qua và cho đến thời điểm này. Và hai.
Ba tỉnh còn lại như Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh thì cũng chỉ mới có mưa vừa và một số nơi mưa to thôi.
Nhưng mà theo chúng tôi thì cái mưa lớn sẽ tập trung xảy ra vào chiều và đêm nay.
Dọc các tỉnh này, đặc biệt là vùng núi của các cái tỉnh miền Trung này thì có rất nhiều các hồ thủy điện, các hồ chứa.
Nên là cần phải lưu ý cho điều hành, điều tiết ở đấy cho nó hợp lý.
Và một số các cái hồ chứa nước thủy lợi thì cũng cần phải lưu ý vì đây là lượng mưa rất lớn.
Chúng tôi dự kiến cái lượng mưa của cả đợt do cơn bão này.
Cỡ từ 200 cho đến 400 mm và một số nơi có thể lên đến 500 mm. Đây là cái việc cũng tương đối.
Và cơn bão đi qua thì sau cơn bão ấy, thì có cái gió đông nam cũng tương đối mạnh.
Nên là kết hợp với thủy triều cường thì có thể sẽ có những cái ảnh hưởng nhất định đối với vùng ven biển.
Đặc biệt là những đê ven biển, đây là những điểm hết sức quan trọng.
Và một điểm nữa là cái tình hình diễn biến của mưa.
Nó sẽ còn lan rộng sang phía nước bạn Lào và gây ra một đợt mưa lớn cho lưu vực sông Mekong.
Góp phần lên cái lũ tại đồng bằng sông Cửu Long trong nửa tháng nữa, vào cuối tháng 9 này nữa.
Tức là cái hậu quả của cơn bão này rất là dài.
Vâng, xin cảm ơn ông.